Những người ra gọi là truy tố, tại vì là họ không chỉ là phá hoại những di tích mộ táng của cha ông mà đặc biệt là họ còn.
Ăn trộm, lấy cắp tài sản của khảo cổ học là những tài nguyên văn hóa, di sản của cộng đồng, di sản của quốc gia. Xem chừng nếu không có biện pháp hữu hiệu để ngăn chặn những kẻ đào trộm cổ vật.
Chúng ta sẽ phải đối mặt với nạn chảy máu cổ vật ở trong nước.
Những món đồ cổ lưu giữ bao tinh hoa văn hóa dân tộc Việt.
Gửi gắm trong đó cứ theo chân những kẻ đào mộ, mất dạng trong thị trường đồ cổ trong nước và thế giới.
Bài học ở vườn chuối là kinh nghiệm vô cùng quý giá đối với bất kỳ di sản hay di chỉ khảo cổ nào trong cả nước.
Tiếp theo chương trình.
tiếp theo chương trình
Giá muối xuống thấp, diêm dân Thanh Hóa bỏ nghề.
Sức tiêu thụ thịt lợn giảm trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An vừa kiểm tra một chiếc container.
Đã phát hiện và bắt giữ một lô hàng trị giá hơn 1 tỷ đồng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ ngày chín tháng 6 trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã tiến hành kiểm tra hành chính một xe container lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Đã phát hiện trên xe chở gần 400 thùng hàng, bao gồm các mặt hàng gia dụng và các loại đồ chơi trẻ em.
Có nguồn gốc từ nước ngoài với tổng trị giá ước tính hơn 1 tỷ đồng.
Lái xe Võ Thành Văn, chú tại tỉnh Bình Định, đã không xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc số hàng trên.
Đồng thời khai nhận đã trở thuê lô hàng trên cho một chủ hàng từ cửa khẩu Lào Cai vào miền Nam để tiêu thụ.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nghề làm muối từng hỗ trợ để diêm dân huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa thoát nghèo.
Vậy nhưng những năm gần đây, giá muối thấp khiến thu nhập của người làm muối chỉ còn ở mức từ 5 đến 6 triệu đồng một năm.
Không ít người đã bỏ nghề, bỏ hoang ruộng muối để đi tìm việc khác mưu sinh.
Huyện Tĩnh Gia hiện tại chỉ còn duy nhất người dân xã Hải Châu là còn làm muối.
Cả xã còn 72 hectare ruộng muối nhưng cũng chỉ có 25 hectare là đang sản xuất.
Bảy hectare còn lại thì cũng đã bỏ hoang.
Thu nhập từ nghề muối quá thấp khiến nhiều người bỏ ruộng đi tìm kế mưu sinh.
Chỉ những người không thể xin việc mới ở lại làng tiếp tục nghề cha ông.
Hiện tại bây giờ thì cũng còn mấy cái ông bà già ở lại để làm muối thôi.
Chứ còn tất cả những cái người mà khỏe bạo người ta đi làm hết.
Còn tại xã Hải Bình có hơn 90 hectare dụng muối.
Năm 2017, nhà nước đã thu hồi 60 ha để làm khu tái định cư.
Phục vụ dự án đường cao tốc Bắc Nam và các công trình khác.
Các dự án triển khai đã ảnh hưởng đến diện tích ruộng muối còn lại.
Giá muối vốn đã thấp lại khó khăn trong việc đưa nước biển về ruộng.
Nên hơn 30 hectare dụng muối còn lại cũng bỏ hoang.
Nhà nước hỗ trợ là tính theo mét vuông khoảng là 3 triệu đồng một hộ.
Hỗ trợ do diện tích là không sản xuất được.
Vận động kêu gọi nhân dân là cố gắng là.
Là chuyển đổi nghề nghiệp để làm ăn.
Cái khó khăn thứ nhất của dân bây giờ là cái độ tuổi từ 45 trở lên.
Hiện nay không có việc làm mà có việc làm cũng không thường xuyên.
Đi làm một số việc rất là khó khăn.
Hiện nay, nghề làm muối của tỉnh Thanh Hóa tập trung ở hai huyện Hậu Lộc và Tĩnh Gia.
Với tổng diện tích còn gần 200 hectare.
Tuy nhiên, do cơ sở hạ tầng làm muối đã hư hỏng.
Lao động sản xuất muối chủ yếu là nữ giới và người già.
Không có nghề phụ nên cuộc sống và thu nhập hết sức khó khăn.
Theo quy hoạch tổng thể nông nghiệp của tỉnh Thanh Hóa.
Sau năm 2020, toàn bộ diện tích sản xuất muối sẽ chuyển sang lĩnh vực nuôi trồng thủy sản.
Chi cục cũng đã tham mưu cho lãnh đạo sở.
Hướng dẫn và chỉ đạo các huyện rà soát, đánh giá thực trạng sản xuất và đời sống của người dân vùng muối.
Từ đó mà xây dựng phương án, đề án như là chuyển đổi sang lĩnh vực nuôi trồng thủy sản.
Thu hút đầu tư, hỗ trợ tạo việc làm nhằm tăng cái thu nhập cho người lao động.
Trước thực trạng đời sống khó khăn của diêm dân, trên cơ sở quy hoạch đã có.
Tỉnh Thanh Hóa cần sớm thu hồi, chuyển đổi những diện tích đất làm muối đang bỏ hoang.
Và có giải pháp hỗ trợ người dân phát triển sinh kế mới để ổn định đời sống, xoa đói giảm nghèo.
Nhằm ứng phó khẩn cấp với dịch tả lợn châu Phi.
Ban chỉ đạo liên ngành về an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra công tác kiểm định nguồn thịt lợn.
Vận chuyển vào thành phố tại các chốt kiểm dịch động vật và các chợ đầu mối.
Địa bàn. Tại trạm kiểm dịch động vật Hóc Môn, chốt kiểm dịch đã kiểm soát nguồn thịt lợn đưa.
Về thành phố Hồ Chí Minh từ tỉnh Tây Ninh, mỗi xe vận chuyển thịt lợn đi qua trạm đều được lực lượng cảnh sát.
Giao thông yêu cầu dừng lại, kiểm tra đầy đủ các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chứng nhận kiểm dịch. Chốt kiểm dịch này còn kiểm tra niêm phong hàng hóa và thực hiện tiêu độc.
Khử trùng các xe chở thịt trước khi vào thành phố. Còn tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Công tác tuyên truyền vận động tiểu thương được ban quản lý chợ triển khai thường xuyên và đẩy mạnh.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra các loại giấy tờ, giám sát màu sắc thịt trên các xe vào chợ.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam đã ghi nhận các trường hợp tả lợn châu Phi.
Ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến cho việc tiêu thụ thịt tại thị trường Đà Nẵng chậm lại và giảm đáng kể.
Hiện chính quyền địa phương vận động người dân không tẩy chay sản phẩm thịt lợn.
Và nên mua hàng tại các cơ sở uy tín, chế biến kỹ, nấu chín trước khi ăn, phản ánh tại các khu chợ truyền thống tại Đà Nẵng.
Sau khi có thông tin dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Đà Nẵng.
Mỗi phiên chợ bà Phương, tiểu thương chợ Quán Hộ chỉ bán được hơn chục kg thịt lợn, giảm gần 70% so với trước đó.
Do ảnh hưởng của dịch nên sức mua tại các chợ truyền thống cũng giảm mạnh.
Vì nhiều người tiêu dùng có tâm lý e dè với thịt lợn. Giảm là 65% là bán được 35%, 1/3 thôi. Ế lắm, nó không.
Do sức tiêu thụ thịt giảm mạnh nên các tiểu thương kinh doanh hàng thịt tại các chợ truyền thống ở Đà Nẵng.
Cũng chỉ bán cầm chừng để giữ mối khách quen.

trên địa bàn đà nẵng đã tăng cường kiểm soát xiết chặt nguồn gốc thịt vào chợ
Trước diễn biến của thịt, hiện các đơn vị liên quan đang tăng cường công tác kiểm dịch vận chuyển lợn.
Tại các trạm kiểm dịch và lò mổ.
Đồng thời sẵn sàng các giải pháp để triển khai xử lý các ổ dịch phát sinh, bảo đảm nguồn cung thịt an toàn cho người dân.
Hôm nay, báo VN Express phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức giải chạy VN Express Marathon Quy Nhơn 2015.
Quy tụ hơn 5.000 vận động viên.
Các vận động viên chạy ở các cự ly 5 km, 10 km, 21 km và 42 km.
Được đo đạc, chứng nhận quốc tế bởi Liên đoàn Điền kinh Thế giới, Hiệp hội Marathon Quốc tế.
Giải VN Express Marathon năm nay với thông điệp Discovery Run nhằm tạo cơ hội để các vận động viên thử thách bản thân.
Lan tỏa tinh thần thể thao và khám phá những cung đường mới, nét đẹp thiên nhiên con người Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên giải được tổ chức tại Quy Nhơn, Bình Định.
Giải lần này có 5.008 vận động viên đăng ký tham gia với thành phần đa dạng gồm vận động viên chuyên nghiệp.
Cán bộ công chức, doanh nhân, người mẫu hoa hậu.
Đặc biệt là có sự tham gia của gần 100 vận động viên khuyết tật và 115 vận động viên nước ngoài đến từ 26 quốc gia.
VnExpress Marathon Quy Nhơn 2019 cũng được xem là ngày hội của những người yêu thể thao và đam mê du lịch khám phá.
Kết thúc, ban tổ chức trao giải thưởng cho các vận động viên đạt thành tích nhất, nhì, ba ở các cự ly với tổng trị giá giải thưởng.

Mại. Australia kêu gọi cải cách khẩn cấp để bảo vệ WTO.
Hôm nay, các bộ trưởng tài chính và thống đốc các ngân hàng trung ương của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới.
Đã bước vào ngày đàm phán thứ hai tại thành phố Fukuoka, Nhật Bản.
Đàm phán tập trung vào việc liệu các đại biểu có thể chấp nhận lập trường chung về việc kêu gọi nới lỏng tranh chấp thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc hay không.
Các đại biểu đã thảo luận về tình trạng hiện tại cũng như triển vọng của nền kinh tế toàn cầu.
Nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại gia tăng rủi ro do leo thang cọ sát thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Với tư cách là nước chủ trì hội nghị, Nhật Bản nhấn mạnh vấn đề thương mại và sự mất cân bằng cần sớm được giải quyết thông qua các khuôn khổ đa phương.
Phó Thủ tướng và Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Taro Aso vừa khẳng định trước báo giới rằng niềm tin và thị trường có thể bị hủy hoại trừ khi xung đột thương mại Mỹ-Trung được giải quyết.
Tuy nhiên, phía Mỹ hiện vẫn giữ lập trường cứng rắn, khẳng định sẽ tiếp tục theo đuổi các cuộc đàm phán thương mại song phương bằng cách sử dụng đòn tăng thuế như một công cụ để đàm phán.
Tối ngày 8 tháng 6, G20 cũng ra tuyên bố chung thống nhất hợp tác ứng dụng có trách nhiệm trí tuệ nhân tạo AI. Đây là lần đầu tiên G20 thống nhất về quy tắc dành cho trí tuệ nhân tạo.
Australia sẽ thúc đẩy việc cải cách khẩn cấp hệ thống thương mại thế giới WTO tại Hội nghị Bộ trưởng Thương mại, nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 ở Nhật Bản.
Đây là tuyên bố được Bộ Thương mại Australia đưa ra mới đây trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc chưa được giải quyết.
Trong thông báo, Bộ Thương mại Australia đã hối thúc Mỹ và Trung Quốc quay lại bàn đàm phán để tham gia vào quá trình cải cách và giúp củng cố các quy tắc thương mại trong tương lai.
Tuy nhiên, bộ này khẳng định Tổ chức Thương mại Thế giới WTO sẽ không thể sụp đổ chỉ vì Washington và Bắc Kinh không đạt được một thỏa thuận về tương lai của tổ chức này.
Dù có hay không có sự hợp tác đầy.
Đủ từ hai cường quốc kinh tế, phần còn lại của thế giới cũng sẽ hành động để duy trì dòng chảy thương mại tự do và cởi mở.
Cơ quan phúc thẩm của WTO hiện đang đứng trước nguy cơ không thể tiếp tục hoạt động vào tháng 12 do Mỹ ngăn chặn việc bổ nhiệm các thẩm phán mới cho tòa án giải quyết tranh chấp.
Trong một phản ứng gay gắt, một trang tuyên truyền của Triều Tiên vừa chỉ trích mạnh mẽ cuộc diễn tập dân sự, quân sự gần đây của Hàn Quốc, gọi đó là một hành động thù địch nhằm vào Bình Nhưỡng.
Theo thỏa thuận quân sự với Bình Nhưỡng hồi năm ngoái, Seoul đã hủy bỏ cuộc tập trận quy mô lớn của Liên quân Hàn Mỹ, người bảo vệ tự do Ulchi, và thay thế bằng một cuộc diễn tập mới mang tên Ulchi Taichu.
Khoảng 480.000 thường dân, quan chức chính phủ và thành viên các lực lượng vũ trang đã tham gia cuộc diễn tập kéo dài 4 ngày, từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 5.
Trong bình luận ngày hôm qua, trang mạng tuyên truyền Urimin Jokiri của Triều Tiên nhấn mạnh cuộc diễn tập mới nhất của Hàn Quốc không thể che giấu được bản chất khiêu khích và đối đầu.
Trái ngược với quan điểm của Seoul rằng cuộc tập trận chỉ nhằm mục đích phòng thủ.
Liên quan tới tình hình Trung Đông, Tổng thống hai nước Iran và Thổ Nhĩ Kỳ vừa có cuộc điện đàm thảo luận về các vấn đề lợi ích song phương và cam kết mở rộng các mối quan hệ hữu nghị hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trong cuộc điện đàm, Tổng thống Iran Hassan Rouhani nhấn mạnh rằng Iran và Thổ Nhĩ Kỳ là hai quốc gia hùng mạnh và có tầm ảnh hưởng trong thế giới Hồi giáo.
Vì vậy, việc mở rộng các mối quan hệ song phương sẽ đóng vai trò chủ chốt trong thúc đẩy sự ổn định và an ninh ở khu vực Trung Đông và thế giới Hồi giáo.
Về phần mình, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho rằng việc mở rộng các mối quan hệ giữa Ankara và Tehran sẽ phục vụ lợi ích của hai nước và toàn thể khu vực.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đã lên án các lệnh cấm vận đơn phương và tàn bạo của Mỹ đối với Iran, đồng thời khẳng định Ankara sẽ không chấp nhận những sự cấm đoán như vậy.
Thưa quý vị, với hầu hết người khuyết tật, có một cuộc đời bình thường vốn đã vô cùng khó khăn, chưa nói tới chuyện tìm một công việc có thể trang trải cuộc sống hàng ngày.
Tuy nhiên, một cửa hàng cà phê tại thủ đô Beirut, Liban đã thuê những người khuyết tật làm việc với mong muốn thay đổi cái nhìn của tất cả mọi người về cộng đồng những người yếu thế thiệt thòi này.
Một cửa tiệm cà phê mới mở tại thủ đô Beirut đang trở thành tâm điểm của sự chú ý.
Không phải là bởi những thức uống được phục vụ, mà là bởi những nhân viên làm việc tại đây, tất cả đều là người khuyết tật.
Người khuyết tật cần được cộng đồng trao cơ hội, họ cần được tham gia lao động và đóng góp nhiều hơn.
Một nghiên cứu cho thấy 80% người khuyết tật tại Liban không có việc làm, trong khi đó cộng đồng người khuyết tật chiếm tới 10% dân số quốc gia.
Tôi vẫn rủ bạn bè và người thân tới đây thưởng thức cà phê. Chúng tôi rất vui khi được phục vụ.
Các khách hàng và coi họ như những người anh chị em của mình vậy.
Nhiều thành viên của Agonis đều coi nơi này không chỉ đơn thuần là một quán cà phê, nơi họ có thể làm việc và được trả lương.
Mà trên hết, đó là một nơi họ có thể chứng minh cho thế giới thấy người khuyết tật có thể tạo ra những sự khác biệt.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.